Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ chịu tác động của áp cao lạnh lục địa tăng cường lệch đông.
Nên thời tiết thì vẫn sẽ có mưa vài nơi.
Trưa chiều có nắng, với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 17 đến 20 độ, vùng núi còn thấp hơn.
Tại các tỉnh miền Trung, từ ngày mai, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống của khối không khí lạnh.
Và nhiễu động gió đông trên cao ở Trung Bộ thì hình thành nên sẽ có mưa.
mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 26 đến 29 độ ở phía Bắc.
Và từ 29 đến 32 độ ở phía Nam.
Dự báo từ khoảng gần sáng ngày 25 đến ngày 27 tháng 11.
Ở khu vực từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 300 mm một đợt.
Vùng tâm mưa có nơi còn trên 600 mm một đợt.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai cũng có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng Nam Bộ thì chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khu vực Tây Nguyên từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Ngày và đêm ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Còn vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Ngoài ra tại đây còn có mưa rông khiến tầm nhìn xa giảm thấp và nguy cơ tố lốc trong cơn rông.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 29 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ là từ 18 đến 27 độ.